sau đó thì ở bên việt nam thì cũng tạo điều kiện cho tôi về
Ngoài bỏ buôn làng vượt biên sang Campuchia với lời hứa sẽ được đưa đến nước thứ ba có cuộc sống giàu sang sung sướng hơn. Thế rồi, hành trình chạy theo ảo vọng lại kết thúc bằng cái nghèo khó kiệt quệ phải trở về với buôn làng, với quê hương. Buôn Drao, xã Chư Né, huyện Krông Búk. Đây là gia đình chị Hờ Pram Mlo. Gia đình chị vừa từ Campuchia trở về. Năm 2016, do nhẹ dạ cả tin, nghe theo lời của kẻ xấu Phuro lưu vong, vợ chồng chị đã đưa cả hai đứa con nhỏ vượt biên sang Campuchia theo.
ngày bố nói đi muốn đi là vợ nói là vợ đi campuchia rồi đi nước thứ ba
không biết đi nước thứ ba người ta nói đi mỹ hay không
ở bên kia thì làm việc thì không
Đi nước thứ ba người ta nói đi Mỹ vậy thôi. Hôm kia thì làm việc thì không có, không cho ra ngoài vì không biết tiếng Khmer.
Có khuyên như thế này, dân nó đừng có nghe đi.
Mình ở trong nhà mình, đó là mình là chủ.
Mình đi ngoài nước ngoài thì người ta thì chủ nhà.
Mình là cũng như là người lao động cho họ.
Đến giờ phút này là trong thời gian được Đảng, Nhà nước quan tâm cho đồng bào dân tộc thiểu số đã lo làm ăn, phát triển kinh tế.
Đồng bào ở các buôn làng Tây Nguyên cần nâng cao cảnh giác để phòng tránh bị kẻ xấu và các đối tượng phản động.
Phun Rô lưu vong lừa mị, xúi dục kích động dẫn đến đi làm những chuyện sai trái với buôn làng.
Thậm chí có trường hợp còn bỏ mạng nơi đất khách quê người.
Vào chiều tối ngày hôm qua, trên địa bàn huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra mưa lớn kèm theo lốc xoáy gây ra thiệt hại không nhỏ cho người dân.
Lốc xoáy đã làm tốc mái dãy nhà trọ 6 phòng, mỗi phòng có diện tích 60 m2 của gia đình bà Phạm Thị Thanh Phượng.
Ngụ tại ấp Hưng Nghĩa, xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
Trong đó 3 phòng trọ bị tốc mái hoàn toàn, 3 phòng còn lại bị tốc mái một phần. Hầu hết những gia đình thuê trọ ở đây chủ yếu là kinh doanh buôn bán tạp hóa.
Nên khi xảy ra lốc xoáy và mưa lớn đã làm một số vật dụng sinh hoạt trong gia đình bị hư hỏng, hàng hóa bị ướt.
Sau khi nhận được tin báo, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn đã có mặt kịp thời động viên người dân.
Và hỗ trợ các gia đình đưa hàng hóa về nơi khô ráo và an toàn.